Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng chiều tối nay, vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m được hình thành.
Nên hầu khắp các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Nơi tập trung diện mưa đều hơn là các tỉnh thuộc khu vực vùng núi và Trung Du.
Nền nhiệt độ trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ với nhiệt độ ở mức là 21 ba mươi độ.
Sau đó từ ngày 31 thì mưa sẽ giảm nhanh và nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng sẽ có mưa rào và rông rải rác, cùng nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Cao nhất trong ngày là từ 27 đến 30 độ.
Sau đó từ ngày 31 thì mưa rông sẽ giảm nhanh, cùng nền nhiệt độ tại đây cũng sẽ tăng trở lại.
Đối với khu vực Bắc Trung Bộ, trong hôm nay và ngày mai, mưa giảm hơn.
Trời chỉ còn nhiều mây, mưa rào nếu có sẽ xuất hiện ở các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Sau đó từ đêm ngày 29, mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật.
Mạnh gây nguy hiểm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Về đêm và sáng có mưa rào và rông vài nơi.
Sau đó từ ngày 29 thì mưa rông sẽ có xu hướng tăng hơn.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa mưa to.
Nên nhiệt độ ít biến đổi so với những ngày vừa qua.
Khi giao động ở mức là 24 đến 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết tiếp tục có mưa rào và rông với thời điểm mưa xảy ra khoảng chiều tối và tối.
Tuy cường độ mưa có xu hướng giảm hơn.
Nhưng vẫn cần hết sức đề phòng với hiện tượng.
Lốc sét và gió giật mạnh đi kèm trong mưa rông.
Nền nhiệt trên khu vực ít biến động.
Cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Về chiều tối cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nền nhiệt độ tại đây.
vẫn gia động ở mức là từ hai mươi ba ba mươi ba độ